Số ca tử vong gia tăng vì khả năng biến chứng nặng của chủng Delta rất nhanh.
Các trường hợp tử vong đa số lớn tuổi có bệnh lý nền.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ tử vong là 0,75% so với tỷ lệ 2% của thế giới.
Đây là những thông tin được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 tại thành phố diễn ra mới đây.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 7, thành phố ghi nhận 142 ca tử vong.
Thành phố đang điều trị 20.411 ca dương tính mới, 246 ca thở máy và 7 trường hợp cần can thiệp ECMO.
Theo Sở Y tế, hiện nay mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.000 ca mắc Covid-19.
Tỷ lệ tử vong hiện nay tại thành phố đang là 0,75% so với 2% của thế giới. Song song với việc mà số ca bệnh tăng nhanh trong những ngày vừa qua thì số ca tử vong cũng có chiều hướng gia tăng vì khả năng gây ra các biến chứng nặng của virus SARS-CoV-2 chủng Delta này là rất nhanh và cái mức độ gây nguy hiểm cũng rất là cao. Và thời gian qua thì ghi nhận các cái trường hợp tử vong, đa số thì tử vong ở các cái người bệnh lớn tuổi rồi có bệnh lý nền, nhưng một vài.